Công ty này có 21 dự án với tổng mức đầu tư trên 40 tỷ đồng.
Cơ quan điều tra bước đầu xem xét hai dự án ở Vĩnh Phúc và thấy rằng công ty cổ phần tập đoàn Phúc Sơn bỏ ngoài sổ sách, không kê khai tài chính.
Trốn thuế, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước trên 640 tỷ đồng.
Công ty này cũng nợ hàng chục nghìn tỷ đồng tiền thuế.
Nhiều dự án bất động sản chưa đủ điều kiện để bán, chưa đủ điều kiện để đưa vào thị trường.
Công ty cổ phần tập đoàn Phúc Sơn đã bán và thu tiền nhưng không giao đất cho nhà đầu tư.
Gây thiệt hại hàng chục nghìn tỷ đồng.
Theo Trung tướng Tô Ân Sô, qua vụ việc này cho thấy trách nhiệm của nhà quản lý là không kiểm soát hoạt động kê khai tài chính của công ty cổ phần tập đoàn Phúc Sơn.
Ông nêu, công ty này đang thiếu sự kiểm tra giám sát của cơ quan chuyên môn, công ty không thực hiện đầy đủ nghĩa vụ thuế nhưng vẫn được hoạt động.
Người phát ngôn Bộ Công an còn cho rằng cơ quan quản lý không nắm được năng lực thực tế của doanh nghiệp.
Ví dụ năng lực mức độ của công ty rất vừa phải nhưng trúng thầu hàng nghìn tỷ đồng.
Trong khi nhiều công ty hùng mạnh cũng không nhận được những dự án lớn như vậy.
Nêu thực tế, Phó Tổng Giám đốc của Công ty Cổ phần Tập đoàn Phúc Sơn mới học xong lớp 4, Trung tướng Tô Ân Sô lưu ý.
Nghèo vượt khó làm giàu thì hoan nghênh, nhưng không được làm ảnh hưởng đến quyền, lợi ích hợp pháp của người dân, nhà nước.
Người phát ngôn Bộ Công an cho biết, cơ quan điều tra đang tập trung làm rõ, mở rộng điều tra để xử lý đúng người, đúng tội và thu hồi tài sản.
Trước đó vào ngày 26 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn Phúc Sơn.
Công ty Cổ phần Đầu tư Thương mại và Bất động sản Thăng Long và các đơn vị liên quan.
Cùng ngày, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với ông Nguyễn Văn Hậu.
Tên thường gọi là Hậu Pháo, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn Phúc Sơn.
Năm người khác bị khởi tố bắt tạm giam trong cùng vụ án gồm Nguyễn Thị Hằng, Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tập đoàn Phúc Sơn.
Đỗ Thị Mai, kế toán trưởng, Hoàng Thị Tuyết Hạnh, kế toán viên, Trần Hữu Định, giám đốc công ty cổ phần đầu tư Nam Á Group và Nguyễn Hồng Sơn, lao động tự do.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các quyết định lệnh tố tụng nêu trên.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tống đạt thực hiện khám xét nơi ở và nơi làm việc của các bị can.
Vậy ông Nguyễn Văn Hậu là ai và công ty cổ phần tập đoàn Phúc Sơn kinh doanh lĩnh vực gì và có những dự án như thế nào?
Được biết, công ty cổ phần tập đoàn Phúc Sơn tiền thân là công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và xây dựng Phúc Sơn.
Được thành lập vào năm 2004 tại xã Tam Phúc, huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Doanh nghiệp này hoạt động chính trong lĩnh vực bất động sản xây dựng.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm người đại diện theo pháp luật của Tập đoàn Phúc Sơn là ông Nguyễn Văn Hậu, sinh năm 1981.
Ông Hậu xuất thân trong một gia đình nông dân ở huyện Vĩnh Tường.
Từ hai bàn tay trắng, ông Hậu đã phát triển công ty có tiếng trên thị trường bằng việc đầu tư phát triển nhiều dự án bất động sản.
Tại các tỉnh Vĩnh Phúc, Phú Thọ, Quảng Ngãi, Khánh Hòa.
Có thể kể đến dự án xây dựng khu trung tâm thương mại và nhà ở Phúc Sơn tại huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc với quy mô 130 hectare.
Khu nhà ở 15 tầng cho người có thu nhập thấp tại thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Khu đô thị hai bên đường Phù Đồng tại thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ với quy mô 149 hectare.
Ngoài các dự án bất động sản, tập đoàn Phúc Sơn còn trúng thầu xây dựng một số công trình nghìn tỷ.
Như đường bờ nam sông Trà Khúc, Quảng Ngãi có vốn đầu tư gần 1.000 tỷ đồng.
Dự án đầu tư và nâng cấp đê tả sông Hồng với tổng số vốn hơn 1.500 tỷ đồng.
Tập đoàn Phúc Sơn cũng là nhà thầu chính trong việc tu bổ, nâng cấp khu di tích lịch sử đền Hùng Phú Thọ.
Năm 2013, công ty cổ phần tập đoàn Phúc Sơn quyết định đầu tư vào Nha Trang với dự án BT sân bay Nha Trang cũ.
Tập đoàn này thực hiện 3 dự án hạ tầng, đổi lại tỉnh sẽ giao 62,3 ha phân khu 2A và phân khu 2, phân khu 3 ở sân bay Nha Trang cũ.
Để Phúc Sơn thực hiện dự án khu trung tâm đô thị thương mại dịch vụ, tài chính du lịch Nha Trang.
Tại Nha Trang, doanh nghiệp của doanh nhân 8X đã đầu tư các dự án lớn.
Trong đó đáng chú ý là dự án khu trung tâm đô thị thương mại dịch vụ tài chính du lịch Nha Trang được xây dựng trên khu đất sân bay Nha Trang cũ.
Siêu dự án này được chia thành 1.300 lô đất nhà ở và hàng trăm căn biệt thự đơn lập với tổng số vốn đầu tư lên đến 10.000 tỷ đồng.
Song đây cũng chính là dự án khiến doanh nghiệp này dính vào nhiều lùm xùm.
Cụ thể, giữa năm 2019, Ubnd tỉnh Khánh Hòa đã có văn bản yêu cầu Sở Xây dựng tiếp tục kiểm tra để xác định có hay không tình trạng vi phạm mua bán chuyển nhượng bất động sản.
Theo báo cáo của Sở Xây dựng, qua kiểm tra vào tháng 3 năm 2018.
Chủ đầu tư dự án là công ty cổ phần tập đoàn Phúc Sơn đã đưa bất động sản của dự án vào kinh doanh thu tiền của khách hàng khi chưa đủ điều kiện.
Tập đoàn này đã cung cấp văn bản về việc báo.
Cáo đề xuất giải quyết khó khăn vướng mắc trong quá trình thực hiện các dự án theo hình thức hợp đồng xây dựng chuyển giao BT trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa.
Trước đó, tháng 11 năm 2017, Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa đã cấp giấy chứng nhận đầu tư cho tập đoàn Phúc Sơn thực hiện 3 dự án BT tại Nha Trang để đổi khu đất vàng trên.
Đó là dự án các tuyến đường, các nút giao thông kết nối khu sân bay Nha Trang có tổng mức đầu tư dự kiến 725,3 tỷ đồng.
Quỹ đất tạm tính 741,671 tỷ đồng.
thời gian hợp đồng dự án hai năm hai nghìn mười sáu hai nghìn mười bảy
Dự án nút giao Ngọc Hội có tổng mức đầu tư dự kiến 1.378,9 tỷ đồng.
Quỹ đất thanh toán diện tích 5,37 hectare.
thời gian hợp đồng hai năm hai nghìn mười sáu hai nghìn mười bảy
Dự án đường vành đai kết nối nút giao thông Ngọc Hội có tổng mức đầu tư dự kiến 1.180,1 tỷ đồng.
Quỹ đất thanh toán diện tích khoảng 9,68 ha.
thời gian hợp đồng dự án hai năm hai nghìn mười sáu hai nghìn mười bảy
Ngày 30 tháng 6.
Năm 2021, Thanh tra Chính phủ đã công bố thông báo kết luận thanh tra về việc chấp hành chính sách pháp luật.
Liên quan đến các dự án BT, sử dụng quỹ đất thanh toán tại các dự án khu vực sân bay Nha Trang.
Trong đó có ba dự án nói trên.
Theo kết luận, ba dự án trên tồn tại những vi phạm như các dự án không hoàn thành đưa vào khai thác sử dụng cuối năm 2017.
Mặc dù đã gia hạn đến tháng 6 năm 2021, nhưng đến thời điểm thanh tra mới thi công đạt khoảng 27% khối lượng xây lắp.
Phê duyệt đề xuất dự án.
Báo cáo nghiên cứu khả thi.
Tổng mức đầu tư.
Ký hợp đồng BT không phù hợp với tờ trình báo cáo thủ tướng.
Làm tăng tổng mức đầu tư lên 484 tỷ đồng.
Kéo dài thời gian thực hiện dự án thêm 30 tháng.
Ngoài ra, còn một số sai sót trong áp dụng định mức đơn giá biện pháp thi công, đền bù giải phóng mặt bằng.
Và đưa một số hạng mục đầu tư vào chưa đúng quy định.
Làm tăng tổng mức đầu tư ba dự án BT lên 499,202 tỷ đồng.
Tháng 8 năm 2022, Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa có văn bản yêu cầu tập đoàn Phúc Sơn.
Khẩn trương nộp gần 12 tỷ đồng.
Thực hiện nghĩa vụ tài chính tại dự án khu trung tâm đô thị, thương mại, tài chính, du lịch Nha Trang.
Thế nhưng doanh nghiệp cho rằng văn bản này chưa đảm bảo các quy định của pháp luật hiện hành.
Do việc thực hiện nghĩa vụ tài chính phải dựa trên kết quả thẩm định giá đất.
Dựa trên nguyên tắc ngang giá các dự án BT và thông báo của cơ quan thuế.
Do đó, tập đoàn đã có văn bản gửi Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa nêu rõ các vướng mắc.
Và cam kết thực hiện đầy đủ nghĩa vụ tài chính theo đúng quy định.